Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày 1 tháng 8, ứng dụng nhắn tin qua Internet phổ biến nhất tại Việt Nam là Zalo.
Sẽ bắt đầu tính gói thuê bao đối với người dùng, đồng thời cắt giảm một số tính năng của phiên bản miễn phí.
Khi lượng người dùng phổ thông rời đi vì bị Zalo bóp tính năng.
Thì các doanh nghiệp, người dùng trả phí, người bán hàng online cũng sẽ bị ảnh hưởng.
Mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Hiện tại Zalo đang gây tranh cãi dư luận về chính sách triển khai ba gói thuê bao chu kỳ theo tháng cho người dùng Việt Nam.
Các gói OA bao gồm cơ bản thì miễn phí, dùng thử thu phí 10.000 đồng, nâng cao là 59.000 đồng và cuối cùng là cao cấp với giá 399.000 đồng.
Đối với những người dùng không trả gói thuê bao hàng tháng sẽ bị siết giảm một số tính năng.
Zalo thu phí để nâng cấp tính năng thì gần như là bắt buộc phải dùng để.
Phải nâng cấp cái tài khoản mà phải trả phí để được sử dụng những cái tiện ích.
Và nếu mà Zalo phải thu phí thì em nghĩ là với những sinh viên như em thì họ sẽ tìm một cách khác để mà liên hệ với bạn bè. Thời điểm hiện tại thì có.
Rất nhiều các cái nền tảng khác, các cái ứng dụng khác cũng có cùng cái chức năng như kiểu Zalo.
Zalo thu phí sẽ ảnh hưởng tới họ là nhiều nhất thôi. Tại vì.
Thì mọi người sẽ chuyển sang các cái ứng dụng khác, nền tảng khác.
Chị Quỳnh là chủ cửa hàng bán quần áo online tại Hà Nội.
Thường xuyên làm việc trên Zalo để trao đổi công việc với nhân viên.
Việc ứng dụng này thu phí khiến việc quảng cáo bán hàng của chị càng thêm khó khăn hơn.
Vì lượng tương tác với khách hàng bị giảm đáng kể.
Có nhiều những cái người mà kinh doanh nhỏ nhỏ như mình hoặc là dùng để liên hệ với người nhà ấy.
Thì thu phí thì nó cũng hơi bất cập cho mọi người thật.
Vẫn phải bỏ ra thôi, bởi vì công việc kinh doanh của mình là ổn định trên đấy hết rồi. Như ở Việt.
Nam thì tôi cho rằng là có thể là nó sẽ còn hơi khó khăn.
Nếu như là bắt buộc phải có một cái tệp mà tống tiền.
Mặc dù là cái số tiền nó không lớn, đúng không ạ?
Thì chúng tôi cho rằng là có thể có một cái tệp nâng cao với.
Cái tốc độ nó có thể nhanh hơn và cái tệp nó có thể mở rộng hơn.
Thì lúc đó nó vừa có thể là mở rộng được cái tệp khách hàng.
nhưng vừa có thể có được cái phí.
Hiện người dùng Zalo chia làm nhiều nhóm khách hàng.
Nhóm khách hàng là các chủ shop, cửa hàng nhỏ buôn bán online.
Có nhu cầu sử dụng Zalo để giao dịch bán hàng.
Có thể chấp nhận trả một khoản phí hợp lý để không mất đi lượng khách hàng hiện hữu.
Nhóm còn lại là học sinh, sinh viên, người già.
Với nhu cầu liên lạc trao đổi thông tin bình thường.
Có thể không chấp nhận trả phí mà sẽ chuyển sang dùng các ứng dụng miễn phí khác.
Và khi lượng khách hàng phổ thông giảm.
Thì những tài khoản doanh nghiệp liệu có lựa chọn và trả phí cho Zalo để kinh doanh tại đây nữa không?
Vì vậy, việc giới hạn tính năng và thu phí người dùng.
Theo các chuyên gia, là một bước đi tương đối rủi ro của ứng dụng OTT này.